Trong hai ngày 27 và 28 tháng 6 vừa qua, Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tổ chức lực lượng đấu tranh thành công chuyên án đối với nhóm đối tượng.
Có nhiều quyết định truy nã đặc biệt về tội mua bán trái phép chất ma túy tại bản Lũng Xá, Tả Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đáng chú ý là các đối tượng truy nã nguy hiểm này đã sử dụng súng tiểu liên AK, súng săn, súng ngắn và lựu đạn để chống trả quyết liệt lực lượng chức năng.
Trong nhóm đối tượng này có hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm và rất manh động là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Chúng là các mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy trái phép số lượng rất lớn đã bị Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh điều tra xử lý hình sự.
Khi đường dây tội phạm ma túy bị phát hiện, cả hai đối tượng trốn về bản Lũng Xá, Tà Dê, lợi dụng địa hình miền núi phức tạp để cát cứ.
Lôi kéo các đối tượng truy nã ở nơi khác tụ tập về mua bán ma túy, tự trang bị nhiều vũ khí quân dụng, khống chế người dân và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị vây bắt.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã kiên trì vận động thuyết phục đối tượng ra đầu thú được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tuy nhiên, những đối tượng trên đã không chấp hành mà còn sử dụng vũ khí quân dụng chống trả quyết liệt.
Đến chiều ngày 28 tháng 6, lực lượng công an đã xử lý được hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận, bắt giữ một số đối tượng khác.
Bước đầu lực lượng công an đã thu giữ 4 khẩu súng quân dụng, 3 lựu đạn và hơn 400 viên đạn các loại và một số tăng vật khác.
Công tác đấu tranh chuyên án đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng thi hành công vụ và người dân.
Và thông tin về công tác đấu tranh chuyên án đặc biệt này thì truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị trong các bản tin sau.